Từ đầu năm đến nay, tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tăng cao.
Hiện số tiền nợ các loại bảo hiểm của doanh nghiệp đã lên tới trên 200 tỷ đồng.
Trong đó nhiều doanh nghiệp nợ bảo hiểm với số tiền lớn kéo dài nhiều năm liền.
Theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ngãi, hiện có gần 30 doanh nghiệp nợ bảo hiểm kéo dài.
Trong đó, nợ bảo hiểm xã hội 120 tỷ đồng, nợ bảo hiểm thất nghiệp 6 tỷ đồng, nợ bảo hiểm y tế 13,5 tỷ đồng. Việc.
Nợ bảo hiểm kéo dài của các doanh nghiệp đã ảnh hưởng đến quyền lợi của hàng nghìn lao động.
Hiện Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ngãi đã gửi danh sách 26 doanh nghiệp có nợ kéo dài với số tiền lớn để Liên đoàn Lao động tỉnh khởi kiện ra tòa.
Vấn đề nợ động bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp ở nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhiều lần được cơ quan chức năng đề cập, tuy nhiên đến nay vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Nguyên nhân chủ yếu là do một số đơn vị làm ăn thua lỗ, phá sản cam kết trả nợ theo giai đoạn.
Để hạn chế tình trạng này, tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các sở ngành phối hợp với ngành bảo hiểm xã hội tỉnh.
Thực hiện chính sách an sinh cho người lao động, tăng cường giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội, đảm bảo quyền lợi chính đáng, hợp pháp cho người lao động.